Chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, chuyện ông Lê Vân ở Quảng Nam.
sống của người đàn ông này giờ ra sao xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây
Ông Lê Vân, 68 tuổi, trú thị trấn Hạ Lan, huyện Thăng Bình, Quảng Nam.
Là người từng gây xôn xao dư luận với câu chuyện ông đào xác vợ bỏ vào bức tượng thạch cao để ôm ngủ suốt 19 năm qua.
Ngôi nhà ông ở từng ồn ào, huyền bí bởi những lời đồn đoán thêu dệt của người dân hiếu kỳ.
Giờ đây bình thường trở lại khi sự việc đã lắng xuống.
Theo một số người dân sống gần nhà ông Vân cho biết, sau khi sự việc ông Vân ôm tượng có xác vợ bị phát hiện.
Những người con trai của ông rất tức giận bởi cuộc sống của cha con ông bị đảo lộn trong suốt thời gian đó.
Theo những người hàng xóm này, đến nay ông Vân rất cứng rắn khi có ai đó nhắc đến chuyện mang tượng vợ đem chôn.
Ông nói, ông thương vợ thì không ai ngăn cản được.
Ông Vân còn nói sẽ giữ mãi xác vợ, ai đem chôn thì ông cũng đào lên mang về.
Ông Vân cho biết, suốt 4 năm nay, ông bị đau cột sống và phải ngồi xe lăn.
Nhưng hàng ngày ông vẫn chăm chút bức tượng thạch cao mang hình hài người vợ quá cố của mình.
Tại một căn phòng tối được che bằng một bức rèm vải.
Ông Vân đặt một bức tượng bằng thạch cao mang hình hài một người phụ nữ.
Suốt 19 năm qua, bà ấy vẫn nằm trên chiếc giường này.
Tôi vẫn trò chuyện, thay quần áo, sơn móng tay cho bà ấy vui, ông Vân nói.
Được biết, hiện ông Vân đang sống chung với người con và đứa cháu ngoại.
Trong nhà ông Vân vẫn còn nhiều kỷ vật của người vợ quá cố được ông cất giữ cẩn thận.
Bức ảnh chụp hai vợ chồng ông Vân cũng được ông treo trang trọng ngay giữa gian nhà.
Ông Vân nhớ lại.
Tôi đến với bà cũng tại duyên số, sống với nhau có bảy đứa con.
Đến đầu tháng 2 năm 2003, khi tôi đang đi làm ở Tây Nguyên thì nhận được tin vợ mất.
Tôi tức tốc bắt xe về quê nhưng chỉ kịp nhìn mặt vợ trong ít phút.
Ông Vân kể thêm, hồi mới chôn vợ xong, đêm nào ông cũng lên mộ để ngủ.
Gần 20 tháng sau, ngủ trên mộ trời mưa.
Gió lạnh nên ông định đào một đường hầm vào sâu huyệt mộ để ngủ cùng vợ.
Nhưng bị con phát hiện và không cho ông lên mộ nữa.
Bị ngăn cấm, ông tìm nhiều cách để được ở bên vợ nhưng đều bị con phản ứng.
Và rồi ông đi đến một ý định điên rồ.
Là vào một đêm mưa giữa tháng 11 năm 2000.
Ông âm thầm vác cuốc ra nghĩa địa đào bộ hài cốt của vợ lên.
Gói trong một bao tải và giấu trong bụi cây gần đó.
Sau đó ông bí mật đắp một pho tượng bằng thạch cao và xi măng.
Có vóc dáng giống như người vợ quá cố của mình.
Không chỉ vậy, ông còn mua.
Thêm quần áo, tô son, sơn móng tay, chân cho hình nhân ấy.
Sau khi làm xong bức tượng, ông bỏ hài cốt của vợ vào bên trong và mang về nhà.
Đặt lên chiếc giường để ôm ngủ hàng đêm.
Khi biết sự việc, con cái ông đã phản ứng gay gắt nhưng vẫn không thể lay chuyển được sự việc.
Thời điểm đó, chính quyền địa phương đã làm nhiều cách yêu cầu ông đưa hài cốt và bức tượng đi an táng trở lại.
Nhưng ông vẫn không chịu.
Vào năm 2009, tại trụ sở công an thị trấn Hà Lam.
Ông Vân đã viết bản tường trình vụ việc và thừa nhận việc mình đào mộ vợ.
Rồi lấy hài cốt đưa về nhà để vào bức tượng hình nhân đặt trong phòng ngủ và ôm nó để ngủ từ nhiều năm nay.
Trong bản tường trình tại cơ quan công an, ông Vân đã thừa nhận.
Về mặt pháp lý thì việc đưa xác vợ về để trong nhà là ảnh hưởng đến môi trường.
Nhưng về mặt tình cảm thì ông Vân khẳng định là không thể giải thích được.
Khi được các phóng viên yêu cầu ông Vân cho xem phía trong bức tượng chứa đựng những thứ gì, liệu có phải là hài cốt?
Thì không ngần ngại.
Ông Vân qua nhà con dâu, lấy con dao sắc rau đem về nhà và bắt đầu mổ cánh tay của bức tượng.
Ông Vân rạch một đường dài trên cánh tay của bức tượng.
Sau khi cắt và bóc tách phần thạch cao, vải, giấy học trò bọc quanh.
Cổ tay phải của bức tượng hiện ra hai thanh màu nâu.
Ông Vân đưa tay chỉ, đó, xương vợ tôi đó, tôi nói thiệt mà.
Mấy chú không tin thì thôi, xương vợ tôi đó.
Chú mô không tin thì rờ vô xem thử là biết liền.
Tôi chừng nấy tuổi đầu chẳng lẽ là dựng chuyện nói láo để lừa mọi người.
Xác vợ tôi đem về ở với tôi cho ấm cúng.
Tôi nói thiệt, không tin thì thôi, ông Vân nói.
Sau thời gian thuyết phục đủ đường nhưng bất lực, các con ông Vân cũng đành bó tay.
Còn người dân địa phương thì dường như cũng đã quen dần và quên luôn việc phản đối.
Tôi là người có những việc làm khác người, tôi không giống như người bình thường.
Nhưng tôi vẫn tự hào là người đàn ông chung tình, ông Vân nói.
Người mắc chứng ái tử thi là người có xu hướng bị hấp dẫn bởi xác chết.
Năm 1895, tập san y khoa Lancet có hai bài ngắn mô tả hiện tượng giữ xác người thân đã qua đời trong nhà.
Nhưng tại sao lại muốn giữ xác tử thi trong nhà?
Năm 1989, một bài báo nổi tiếng của Rossman và Resnick đã mô tả 34 trường hợp với hội chứng ái tử thi.
Cho thấy những lý do sau đây.
Dạng thứ nhất gọi là Inhibited Necrophilia, ái tử thi kiềm chế.
Và dạng thứ hai là Morbid Nesophilia, bệnh ái tử thi.
Dạng thứ nhất có thể xem là nhẹ, mà theo đó người mắc chứng này có xu hướng lưu luyến với người chồng.
Hay người vợ mới qua đời muốn ngủ chung âu yếm với xác người quá cố.
Dạng thứ hai nặng hơn và được xem là bệnh vì người mắc bệnh có xu hướng quan hệ tình dục với tử thi.
Thậm chí có hành động được xem là ác dâm như cắn xé.
Ngấu nghiến với thân xác người quá cố.
Mặc dù kết luận như thế, nhưng quan điểm qua y văn, các chuyên gia tâm thần nhận thấy các trường hợp ái tử thi.
Thường có triệu chứng rối loạn tâm thần, một số mắc bệnh động kinh hoặc có những rối loạn cá tính trong cuộc sống.
Một số ca bệnh có rối loạn nhân cách ngay từ lúc mới lớn.
Một trường hợp khá trầm trọng về hội chứng ái tử thi khác là ở ông John Price ở Anh.
Sau khi người vợ đầu của ông qua đời, ông tái giá, nhưng thi thể người vợ quá cố được ông ướp.
Và giữ cùng một giường với người vợ mới.
Sau khi người vợ thứ hai qua đời, ông cũng ướp xác và giữ thi thể bà trong một giường.
Đến bà vợ thứ ba thì bà này không chấp nhận thói quen dị hợm đó.
Nhưng ông vẫn ngủ chung với hai thi thể kia cho đến ngày ông qua đời.
Một trong những trường hợp ái tử thi nổi tiếng được mô tả trong chương trình giảo nghiệm tử thi.
Autopsy của đài truyền hình HBO hé lộ cho chúng ta về đặc điểm của hội chứng này.
Vào thập niên 1930 ở Florida, Mỹ, bác sĩ Carl Van Cassel.
Điều trị một bệnh nhân trẻ đẹp mắc bệnh lao tên là Maria Elena Ozoi.
Vị bác sĩ Con Van Kassel yêu bệnh nhân này tha thiết, nhất định tìm mọi cách để cứu sống người yêu.
Nhưng ông thất bại.
Sau khi chôn cất cô gái, bác sĩ Convan Cassel lập tức bóc mộ và cho đúc một khuôn mặt.
Giống y như mặt của người quá cố, với ý định giữ nét đẹp đó vĩnh viễn.
Còn thi thể thì để trong một lăng cao hơn mặt đất ở nghĩa trang.
Ông đến thăm mộ người yêu mỗi ngày, nhưng sau khi thấy người chung quanh để ý đến những chuyến đi khác thường đó.
Ông quyết định dời thi thể về nhà, cho mặc áo cưới và đặt mặt nạ trên khuôn mặt của người quá cố.
Ông còn bao bọc thi thể bằng sáp và với nước hoa để giữ thịt và xương không bị tan rã.
Hết năm này sang năm khác, ông phải giữ xương gắn liền nhau bằng những cọng dây đàn piano.
Và hàng ngày phải dùng sáp và nước hoa mới.
Nhưng mặc cho bao nhiêu nỗ lực giữ thi thể.
Ông không thể nào xóa được mùi hôi thối và láng giềng bắt đầu phàn nàn.
Điều lạ lùng là ông vẫn viết thư tình cho người quá cố.
Sau này, khi gia đình Maria Elena phát hiện, họ rất giận dữ và thưa ra tòa.
Tòa án ra lệnh ông phải giao trả thi thể của Maria Elena cho gia đình để an táng ở một địa điểm bí mật.
Mặc dù câu chuyện ái tử thi của ông nghe thật kinh tởm.
Nhưng bản thân ông là một người rất bình thường, nhẹ nhàng và.
điểm qua các trường hợp ông đã được giải thích bởi một người rất tốt
Các trường hợp trên, một số chuyên gia cho rằng ông Lê Vân ở Quảng Nam mắc chứng ái tử thi dạng nhẹ.
Cũng như bác sĩ Convan Casso, ông Lê Vân lén bốc mộ đem thi thể vợ về.
Và cũng như John Price, ông ngủ chung với thi thể trên giường.
Thưa quý vị, hành động của ông Vân, bác sĩ Kat Van Castle và John Price đều xuất phát từ tình yêu.
Nhưng cách họ thể hiện chẳng những không phù hợp với quy ước xã hội.
Mà còn có thể gây ô nhiễm môi trường, có hại đến sức khỏe của chính họ.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.